Trú tại tỉnh Bến Tre. Theo điều tra ban đầu, ngày 25 tháng 6, nạn nhân gọi Liển xuống nhà trọ ngủ cùng, hứa sẽ cho tiền tiêu xài và mua cho xe mô tô.
Do buồn bực việc bị vợ mắng và bị nạn nhân tát vào mặt nên Liển đã dùng tay xiết mạnh vào cổ cho đến khi nạn nhân tử vong.
Sau đó Liển lấy xe mô tô tẩu thoát về thành phố Hồ Chí Minh. Liển mở cốp xe của nạn nhân lấy 47 triệu đồng và bán xe mô tô được 8,5 triệu đồng tiêu xài cá nhân.
Sau 2 ngày, đối tượng đã bị cơ quan công an điều tra bắt giữ.
Sau gần một tuần chính thức nhận nhiệm vụ, ngày 9 tháng 7, lực lượng chính quy công an xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã theo dõi mật phục và bắt giữ được hai đối tượng cùng trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Chức và Lương Công Tuấn Anh. Chức và Anh rủ nhau đi trộm cắp tài sản. Cả hai dạo quanh nhiều khu vực dân cư của xã Hòa Khương, khi thấy người dân sơ hở để nhiều bình ắc quy ô tô cỡ lớn không có người trông coi, liền ra tay trộm cắp.
Sau khi lấy được tài sản, Chức và Anh đã mang ắc quy đi tẩu tán thì bị lực lượng chính quy công an xã Hòa Khương theo dõi bắt quả tang. Qua thử nhanh, cả Chức và Anh đều dương tính với chất ma túy.
Tối ngày hôm qua trên địa bàn xã Cẩm Huy, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô và xe đạp điện. Hậu quả là ba em nhỏ đi trên xe đạp điện tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 19 h 15 phút ngày 9 tháng 7, ba em nhỏ đều quê ở xã Cẩm Nam đi xe đạp điện di chuyển theo hướng từ thị trấn Cẩm Xuyên về xã Cẩm Nam. Khi đến đến địa phận Cẩm Huy, chiếc xe đạp điện đã bất ngờ va chạm với xe ô tô mang biển kiểm soát 30E 41382 đi cùng chiều do tài xế Nguyễn Mạnh Tùng điều khiển. Hậu quả của vụ tai nạn đã khiến ba em nhỏ đi trên xe đạp điện tử vong tại chỗ. Còn vào khoảng 11